Ngày 19 tháng 10 trên tuyến quốc lộ 30 thuộc địa phận thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Long trọng tổ chức lễ khởi công dự án đầu tư nâng cấp quốc lộ 30 đoạn Cao Lãnh Hồng Ngự giai đoạn 2.
Dự án nâng cấp quốc lộ 30 đoạn Cao Lãnh Hồng Ngự gồm hai giai đoạn.
Ở giai đoạn 2, Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt điều chỉnh với tổng mức đầu tư 800 tỷ đồng.
Dự kiến hoàn thành trong năm 2025.
Công trình có chiều dài gần 40 km, điểm đầu từ km 47 590 và kết thúc tại km 86 750.
Công trình nâng cấp đoạn từ cầu Phong Mỹ đến ngã tư Thanh Bình sẽ có bề rộng nền đường 12 m, mặt đường 11 m láng nhựa.
Đoạn qua thị trấn Thanh Bình có bề rộng nền đường 25,5 m, mặt đường 16,5 m, thảm bê tông nhựa.
Đoạn còn lại có bề rộng nền đường 12 m, bề rộng mặt đường 9 m láng nhựa.
Quốc lộ 30 là tuyến đường trọng tâm.
Huyết mạch của tỉnh Đồng Tháp. Tuy nhiên, nhiều năm nay tuyến đường này xuống cấp, chưa đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.